Bộ Y tế đã ra thông báo khẩn số 14 về việc tìm những người có liên quan tới người mắc COVID-19.
Bộ Y tế, Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông đề nghị tất cả những người có mặt tại phòng gym Lucky Star.
Địa chỉ Đầm Và, Tiền Phong, Mê Linh, Hà Nội trong thời gian từ ngày 15 tháng 3 đến ngày 25 tháng 3.
Đặc biệt là vào các khung giờ từ 6 giờ 30 phút đến 8 giờ và từ 15 giờ đến 16 giờ 30 phút.
Cần liên hệ ngay với cơ quan y tế nơi gần nhất để được tư vấn hỗ trợ.
Nhắn tin tới số 8889 cung cấp số điện thoại những người đã tiếp xúc gần với mình, thực hiện cách ly tại nhà và khai báo y tế.